Cá khô, một loại thực phẩm được dùng khá phổ biến trong các bữa ăn hàng ngày của người Việt.
Là đặc sản của nhiều địa phương khu vực ven biển.
Tuy nhiên, việc chế biến bảo quản cá khô ở một số nơi vẫn chưa bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Dù cố ý hay không thì vẫn ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Đồng thời và lây sang những hộ kinh doanh cá khô sạch, ảnh hưởng đến thương hiệu làng nghề.
Đầu năm 2018, người ta phát hiện một vài hộ dân ở huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chế biến cá khô bẩn, có tẩm ướp hóa chất độc hại.
Ngay lập tức, cơ sở bị dừng hoạt động, đồng thời tiêu hủy số lượng lớn cá khô bẩn.
Hậu quả sau đó là người tiêu dùng quay lưng, cả làng nghề nổi tiếng trăm năm bị lao đao.
Cá làm ra bán không ai mua, bà con nước mắt ngắn dài.
Báo chí, truyền thông khi đó đã lên án mạnh mẽ hành vi chế biến cá khô có tẩm thuốc trừ sâu.
Cũng khó trách, bởi sau quá nhiều vụ sản xuất, kinh doanh thực phẩm bẩn bị phanh phui, rồi.
Hàng loạt những vụ ngộ độc xảy ra, hay bệnh ung thư vì thế mà cứ tăng dần.
Người tiêu dùng đã cảnh giác và khó tính hơn khi họ bị lừa tiêu thụ thực phẩm bẩn.
Tuy nhiên, sự việc diễn ra cũng cần có những góc nhìn khách quan, đa chiều.
Không thể quy chụp hay đánh đồng toàn bộ.
Trên thực tế, chỉ một, hai cơ sở sản xuất cá khô có tẩm hóa chất độc hại.
Không phải toàn bộ hộ dân sản xuất, kinh doanh cá khô ở làng nghề đất đỏ đều làm thực phẩm bẩn.
Một con sâu làm rầu nồi canh vô tình đã ảnh hưởng đến thương hiệu hàng trăm năm của một làng nghề nổi tiếng.
Kéo theo đó là kinh tế của bà con, cá bán không ai mua, đời sống vất vả, khó khăn hơn. Qua cái thời điểm đó nó ngưng lại một lúc kéo giới luôn á, là có nghĩa là không buôn bán gì được hết.
Mà bây giờ thì cũng đỡ đỡ là bán được 3-4 phần, 4-5 phần cũng được. Chứ hôm trước là đã kể như là kiệt quệ luôn á. Năm nào giờ tôi không có vậy, người nào làm có người thầu chứ ta không có mà vô đủ cả nắm mà ta không mua của mình. Một năm sau quay trở lại thị trấn Phước Hải, huyện Đất Đỏ, vẫn một làng làm cá khô.
Mùi hương có thể được cảm nhận ngay từ đầu sớm.
Bà con kiên quyết bám trụ với nghề, nói theo cách dân dã.
Người dân làng biển mà không làm cá thì biết làm gì?
Họ tin người tiêu dùng sẽ vẫn yêu thích hương vị của cá khô miền biển Bà Rịa Vũng Tàu.
Chỉ cần làm ra sản phẩm có chất lượng tốt, tin rằng sẽ chẳng ai quay lưng.
Chính quyền địa phương cũng quản lý sát sao hơn.
Tránh sự việc đáng tiếc đã từng xảy ra.
Tất nhiên, mọi quy trình cũng chưa hẳn là bảo đảm hoàn toàn về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Theo những quy định mới của nhà nước.
Nhưng ai nấy đều phấn khởi vì được sống với nghề, cá cũng bán chạy hơn.
Gia đình em làm từ hồi đời bà ngoại tới giờ cũng ba mấy 40 năm.
Bây giờ tới mẹ, giờ tới mấy chị em em.
Với lại cũng giúp đỡ cho chị em ở xóm ở xung quanh ở đây có cuộc sống ổn định.
Làm cái này thì đủ kiếm sống.
Chứ không phải như khi.
Xưa mà làm mà có ăn cũng thời gian cô cũng có làm mà cô nghỉ.
Thấy vất vả quá cô nghỉ mới làm lại.
Làm mình cũng như cái đổ cái công sức mình vô.
Tại vì mình mướn người ta là một tiếng 20 ngàn.
Thì mình trong gia đình ba bốn người thì mình đổ cái công sức ra.
Rồi mình lấy những cái thời gian đó là mình kiếm sống.
Chúng tôi đã nói nhiều về quy trình chế biến thực phẩm không bảo đảm vệ sinh ở các làng nghề.
Đó không phải là việc tẩm ướp hóa chất, không phải là dùng nguyên liệu hư thối.
Mà là nơi.
Chế biến, cách chế biến có thể khiến cho người ta quan ngại.
Sản xuất cá khô cũng không ngoại lệ.
Làng nghề chế biến cá khô có rất nhiều ở địa phương khu vực ven biển.
Ngoài Bà Rịa Vũng Tàu còn có Tiền Giang, An Giang, Cà Mau.
Với người dân làng chài, cá được đánh bắt về thì họ sẽ phân loại.
Loại nào dùng để chế biến cá khô, loại nào để bán cá tươi.
Khâu làm thịt cá cần chú trọng đến nơi chế biến, môi trường, dụng cụ.
Những hình ảnh nhếch nhác, kém vệ sinh, dù cố ý hay.
Không thì cũng ảnh hưởng đến thương hiệu và chất lượng sản phẩm.
Việc sử dụng nguồn nước, dụng cụ chế biến cần hết sức chú ý.
Đã từng có những vị khách du lịch mỗi lần đi ngang qua khu vực chế biến thủy sản.
Cá khô là họ phải nhăn mặt vì mùi tanh cứ xông lên nồng nặc.
Việc tập trung các hộ làm nghề vào một khu vực nhất định.
để tránh ảnh hưởng đến môi trường xung quanh là câu chuyện lý thuyết.
Được đề ra từ rất lâu.
Tuy nhiên, trên thực tế thì rất khó để thực hiện bởi còn khá nhiều những gút mắt.
Trong cái định hướng quy hoạch đến năm 2000.
Thì cái làng nghề này sẽ được coi như là cái bố trí một cái vị trí tập trung.
Cho các cơ sở này hoạt động và để giải quyết về vấn đề môi trường.
Trên cái lần này, tuy nhiên thì về cái đầu tư, cái cơ chế.
Như là các cái kinh phí để đầu tư về cơ sở hạ tầng bên đây.
Thì chưa được thực hiện, chưa được thực hiện.
Nói chung từ khi mà mới thành lập được cái làng nghề tới giờ.
Thì về cơ sở hạ tầng cũng như là cái chuyển biến mạnh.
Cho cái bên cái làng nghề này thì chưa được chuyển biến mạnh.
Khẳng định là vậy.
Đã chế biến cá khô thì phải cần có ánh nắng để phơi.
Cái nắng miền biển hừng hực cho hương vị cá thêm đậm đà.
Có người nói, cần đầu tư máy móc, thiết bị như máy sấy cá chẳng hạn.
Để tránh được việc phụ thuộc vào thời tiết.
Tuy nhiên, hầu hết ở các địa phương, với người dân miền biển.
Thì họ chỉ thích tận dụng ánh nắng để phơi cá mới ngon.
Gia vị được tẩm ướp như thế nào?
Thì phụ thuộc vào cách chế biến của từng nhà.
Điều đó quyết định một phần chất lượng của sản phẩm.
Bắt đầu mình mới là rửa sạch, cắt đầu, đánh vải, lột da, mổ bụng, xong xuôi lấy xương, con nào lấy không lấy thì để vậy rồi bắt đầu mới tẩm muối. Còn cái nào mà tẩm đường bột ngọt thì tẩm, còn nào tẩm muối thì tẩm rồi đem ra phơi. Phơi khoảng chừng là một nắng rưỡi rồi bắt đầu mới là bán. Nói chung cá nào cũng ấy ăn thua mình làm mà. Cá mối thì cá măng ếch thì cá đỏng thì nhiều, cá đỏng nhiều lắm. Thế nhưng cách phơi, dụng cụ phơi, nơi phơi cá thì bà con chưa thật sự chú trọng.
Thường thì họ sẽ tận dụng hết những khoảng sân, đồng trống để mang cá ra phơi.
Tuy nhiên, cứ vạ đâu phơi đấy như thế này thì cũng khó mà an tâm cho người tiêu dùng.
Bao nhiêu bụi bẩn cứ bám vào thì quả thật khiến cho người ta quan ngại.
Dân thì được mấy ai để ý đến chính phủ ra quy định mới về vệ sinh.
An toàn thực phẩm có hiệu lực từ lúc nào, xử phạt ra sao, họ vẫn làm theo thói quen.
Nếu liệt kê những vụ sản xuất, chế biến cá khô bẩn trong thời gian qua bị cơ quan chức năng phát hiện và xử lý.
Thì phải nói là không hề ít.
Thậm chí có cơ sở dùng cả hóa chất độc hại đã bị cấm sử dụng trong thực phẩm.
Tuy nhiên, cũng như sự việc một năm trước ở huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhìn chung, cũng là con sâu làm rầu nồi canh.
Nếu cứ nhắc đi nhắc lại, vô tình sẽ ảnh hưởng đến những người dân làm nghề chân chính.
Nhất là khi thời điểm Tết đang đến gần, lượng tiêu thụ sản phẩm ngày càng tăng lên.
Chỉ mong bà con cần chú trọng nhiều đến khâu chế biến.
Ngoài quan tâm đến gia vị tẩm ướp sao cho thơm, ngon thì quy trình chế biến cũng rất quan trọng.
Đóng gói, bảo quản, vận chuyển sản phẩm, tất cả các khâu đều có thể ảnh hưởng đến chất lượng.
Kinh doanh quan trọng nhất là uy tín.
Cả trăm năm làm nghề nhưng vẫn có thể đánh mất thương hiệu chỉ trong một ngày.
Sau hàng loạt các vụ việc đáng tiếc, nhiều hộ dân cũng đã ý thức hơn trong việc sản xuất.
Họ chịu đầu tư, nhìn nhận vấn đề cởi mở hơn, phát triển quy mô cho cơ sở của mình.
Mới đầu chị ấy nhỏ nhỏ thôi, như che sơ sơ thôi.
Lại thấy như làm sơ sơ thì làm cá nó không được đẹp.
Rồi nó không có an toàn thực phẩm nữa.
Thì từ cái đó thì thôi chị mới làm cho như cao ráo.
Là tráng xi măng rồi lên này cho làm cho con cá nó sạch sẽ hơn.
Để hoàn thiện một cái cơ chế về quản lý an toàn thực phẩm.
Thì chúng ta phải có thời gian. Bản thân các cái trách nhiệm của các cái người sản xuất kinh doanh.
Mà không thực hiện nghiêm túc, mà không có sự thêm vào đó.
Không có cái sự quyết liệt của.
Chính quyền địa phương thì không có thể bộ ngành nào hoặc cơ quan nào có thể giải quyết được.
Cá khô là sản phẩm đặc sản của nhiều địa phương.
Ngoài phục vụ nhu cầu tiêu thụ của người dân trong nước.
Sản phẩm còn được xuất khẩu sang nhiều nước trên thế giới.
Làm quà cho khách du lịch.
Như giống chiên ăn cũng được, muốn hấp ăn cũng được.
Muốn nướng ăn cũng được.
Như cái này nó ngon rồi người ta đi mua người vài ký người ta đi quà.
Bà con nên.
Tự ý thức giữ chất lượng sản phẩm của mình làm ra.
Lợi nhuận trước mắt có thể đánh đổi cả thương hiệu, uy tín.
Khi người tiêu dùng quay lưng, khả năng lấy lại lòng tin là rất khó khăn.